Thực hiện chỉ thị số 40 của Ban Bí thư về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với tín dụng chính sách xã hội.
Công tác xóa đói giảm nghèo đã được thực hiện hiệu quả tại nhiều địa phương.
Trong đó thì tỉnh Gia Lai, nơi có tỷ lệ đồng bào dân tộc thiểu số chiếm tới 46% là một ví dụ điển hình.
Tại Gia Lai, từ khi có chỉ thị 40, nguồn vốn tín dụng chính sách đã giải ngân cho trên 220.000 lượt hộ nghèo.
Và các đối tượng chính sách khác với số tiền trên 6.100 tỷ đồng.
Vốn vay ngân hàng chính sách xã hội đã đầu tư đúng đối tượng, có hiệu quả, đáp ứng kịp thời nhu cầu về vốn.
Để người dân trên địa bàn đầu tư phát triển sản xuất, từng bước nâng lên thoát nghèo bền vững. Năm 2015.
từ năm hai nghìn mười sáu gia đình tôi thoát nghèo
Kể từ khi triển khai vào năm 2014 đến nay, nguồn vốn vay đã giúp cho trên 87.000 lượt hộ nghèo, hộ cận nghèo vay vốn vượt qua ngưỡng nghèo.
Hơn 26.000 lao động đã có việc làm ổn định, xây dựng hơn 92.000 công trình nước sạch và vệ sinh môi trường nông thôn.
Giúp trên 1.500 hộ nghèo được hỗ trợ vay vốn xây dựng, sửa chữa nhà ở, qua đó góp phần giảm tỷ lệ hộ nghèo trên địa bàn tỉnh.
Từ 13,96% năm.
Xuống còn 10,04% vào cuối năm 2015.
Trong thời gian đến, chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Gia Lai tập trung tăng cường công tác kiểm tra, giám sát, quản lý vốn vay.
Đảm bảo vốn vay được sử dụng đúng mục đích, có hiệu quả.
Vốn vay được đầu tư đúng đối tượng, góp phần.
có thể khẳng định sau gần lần này hành chí nhánh hành chính sách xã hội tập trung tăng cường công tác kiểm tra giám sát quản lý vốn vai
Sau gần 5 năm triển khai thực hiện, chỉ thị 40 đã đi vào cuộc sống.
Có tác dụng tích cực đối với hoạt động tín dụng chính sách xã hội nói chung.
Và hoạt động của chi nhánh Ngân hàng Chính sách Xã hội tỉnh Gia Lai nói riêng.
Qua đó tạo ra sự chuyển biến trong nhận thức của cán bộ đảng viên.
Hoạt động tín dụng ưu đãi ngân hàng chính sách xã hội đã khẳng định là công cụ hữu hiệu cho bà con thoát nghèo bền vững.